Tại đây, mứt được đựng trong những túi ni lông to, bày bán như thế này.
Không có bất cứ thông tin nào của sản phẩm, có chăng chỉ là những dòng chữ ghi bên ngoài tên các loại mứt.
Khi chúng tôi hỏi giá của mứt dừa thì người bán báo giá là 100.000 một cân. Nếu mua nhiều sẽ được giảm giá.
Cái mứt này thì bán bao nhiêu một cân? 100 một cân à? Nếu mà bọn
không tự làm cho mà tự làm sẽ là nhiều cân
Người này cũng cho biết, thời điểm gần Tết, lượng tiêu thụ các loại mứt tăng cao.
Chính vì vậy, họ sẽ không đóng túi nhỏ mà để trần và bán theo cân cho tiện.
Tuy nhiên, khi được hỏi về cách ghi ngày sản xuất, hạn sử dụng, người này cũng khá lúng túng.
nó không đóng túi hay gì cho mình mà nó sẽ để trần như thế này luôn à

Hạn sử dụng thì sao hả chị?
Trên kia ghi là 60 ngày kể từ ngày sản xuất mà. Sao lại 6 tháng? 60 ngày. Kia là 2 tháng. Tại.
còn lại sáu tháng
Thứ hai, trong vai người mua sỉ số lượng lớn, người bán cho biết đây là mặt hàng dễ bị chảy nước nên hạn sử dụng sẽ không dài.
Tuy nhiên, khi lấy về bán thì chúng tôi có thể tự ghi ngày sản xuất và hạn sử dụng lên tem.
Mác nào tùy thích.
Chị ơi, mứt này thì bao nhiêu một cân nào? Cân là.
Mứt này mứt bí ạ.
bí đúng rồi cái này là bí to cái này là bí bé bí bé này là sáu mươi
60. Loại này.
Loại này thì sao ạ? Loại này là bằng bí to 80.
Nói chung là cái này nó là hàng có đường.
nếu mà cào mùa đông thì sẽ đàn được bể đứng lâu cào mùa hè thì sẽ có đường sẽ bị chảy
nên mình bảo quản càng sớm càng tốt thế thôi
mình ăn càng sớm càng tốt mình thích hạn sử dụng
Mình bảo quản càng sớm càng tốt.

Ngày Tết này toàn hàng mới. Nếu mà cái tờ hạn sử dụng thì sao hả chị? Cái đấy mình phải tự in thôi em. Muốn in tên tuổi hay là như nào mình cứ có đề tên ghi ra, mình ra ngoài các cái quán in mác, nhãn mác.
Không chỉ tại các cửa hàng bán sỉ mà tại các cửa hàng bán lẻ cũng tràn lan các loại mứt Tết này.
Khi được hỏi về vấn đề tem mác chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
cũng như hạn sử dụng. Các chủ hàng đều cho biết đây hoàn toàn là hàng thủ công.
Nên không có tem mác cũng là điều dễ hiểu.
Còn hạn sử dụng thì được ước tính chung chung khoảng 2 tháng, nhưng không biết sản xuất là thời gian nào.
Vô tư ra sử dụng đây. Làm gì có ngày sản xuất đâu. Chỉ có Tết người ta mới làm thôi. Dạ đây. Vô tư. 2 tháng, 2 tháng. Hạn sử dụng là 2 tháng nhưng mà ngày sản xuất thì lại đang không có. Vừa ra xong con ạ, vừa ra xong.
Tiếp tục tìm đến một cửa hàng bán mứt vỉa hè ở Tân Mai.
Tại đây, người bán cho biết những loại mứt dừa có giá rẻ là loại mứt từ dừa già.
Tại đây, mứt được làm từ dừa non nên chất lượng sẽ ngon hơn, đồng nghĩa với giá cũng sẽ cao hơn.
Không chất bảo quản. Không có chất bảo quản.
không chất mỏ quả
không có chất mỏ quả các bạn hút cơm không
không không có chất mỏ quả các bạn hút cơm không

Dài, nhưng khi ghi bao bì sản phẩm.
tự làm hết

thật sử dụng của mứt thì không dài nhưng khi ghi bao bì sản phẩm thì cứ ghi còn bán được càng nhanh càng tốt
Các sản phẩm cũng không được đóng gói cẩn thận trong từng túi, hộp nên không có thông tin về nguồn gốc xuất xứ, hạn sử dụng.
Thậm chí, nhiều mặt hàng còn không được che chắn cẩn thận, chỉ bày lộ thiên và khi khách cần thì nhặt để cân bán.
Điều này tiềm ẩn nhiều nguy cơ đối với sức khỏe của người sử dụng.
Thông thường để làm mứt theo đúng cái tiêu chuẩn.
Thì người ta phải sử dụng mấy cái như thế này.
Thứ nhất là những cái chất làm dẻo, những cái chất mà để làm mềm hoặc cái chất tạo độ cứng.
Tất cả những cái loại ấy thì đều phải được sử dụng những cái hóa chất và phụ gia có trong cái danh mục được phép sử dụng của Bộ Y tế.
Muốn có được cái đó thì cái việc quản lý về công nghệ, về nguyên vật liệu, phụ phẩm, tất cả các thứ đều phải được kiểm duyệt.
còn nếu như
Nếu như mà những cái thứ đó không được kiểm duyệt thì cái rủi ro rất cao ở cái chỗ.
Cái thứ nhất tức là cái công nghệ chưa chắc đã bảo đảm được.
Cái thứ hai là an toàn về cái hóa chất phụ gia và phụ phẩm.
Trước thực trạng tràn lan các loại mứt Tết không rõ nguồn gốc, để bảo vệ sức khỏe cho người thân và gia đình.
Khi chọn mua các sản phẩm mứt Tết, người tiêu dùng cần chú ý.
Lựa chọn sản phẩm đến từ các thương hiệu uy tín.
Mua tại các điểm bán hàng cố định, không nên mua các sản phẩm trôi nổi không nhãn mác, không rõ xuất xứ.
Đồng thời, phải chú ý kỹ các thông tin về nơi sản xuất, thành phần, ngày sản xuất, hạn sử dụng và cách bảo quản sản phẩm.
Công bố phù hợp quy định vệ sinh an toàn thực phẩm được in trên bao bì.
Bên cạnh đó, các ngành chức năng cần tăng cường kiểm tra, kiểm soát chặt chẽ hoạt động kinh doanh.
Buôn bán hàng giả, hàng kém chất lượng, không rõ nguồn gốc.
Xuất xứ tại các trung tâm thương mại, chợ, đại lý bán sỉ, lẻ, tạp hóa nhằm phát hiện, ngăn chặn kịp thời để bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng.